Phước HIPC, công ty con của IPC, phát hành 20 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Tuấn Lộc.
Cơ quan điều tra xác định Tề Trí Dũng và Hồ Thị Thanh Phúc đều có hành vi chấp thuận sử dụng kết quả định giá của doanh nghiệp không có chức năng thẩm định giá.
Với tài sản bị định giá thấp, sai phạm pháp luật để quyết định giá phát hành cổ phiếu công ty Sadeco cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Gây thiệt hại rất lớn cho công ty Sadeco và nhà nước.
Ngoài ra, lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hồ Thị Thanh Phúc còn đề xuất Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco và được Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco là ông Tề Trí Dũng.
Duyệt chi nhiều khoản tiền từ nguồn thù lao và quỹ khen thưởng cho các thành viên khác sử dụng cá nhân trái quy định pháp luật.
Tạo điều kiện cho một số thành viên hội đồng quản trị chiếm đoạt số tiền lớn của nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ một số đối tượng có liên quan đến các vụ việc trên.
Chiếm đoạt hơn 500 tài khoản Facebook để lừa đảo hàng chục tỷ đồng của nhiều người trong và ngoài nước.
Nguyễn Hữu Tiến, chú tại tỉnh Quảng Trị cùng với 12 đồng phạm vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian đầu tháng năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019, Công an thành phố Vinh nhận được nhiều đơn tố cáo của quần.
Chúng nhân dân trên địa bàn về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua tài khoản Facebook.
Cụ thể, các đối tượng hack Facebook chiếm đoạt mật khẩu rồi nhắn tin cho người thân bạn bè chủ tài khoản đó để hỏi mượn tiền.
Sau một thời gian theo dõi, phát hiện nhóm đối tượng này đang tập trung tại thành phố Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng với công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ 13 đối tượng và tiến hành khám xét nhà trọ và khách sạn.
Nơi các đối tượng lưu trú, thu giữ được 750 triệu đồng tiền mặt, các thiết bị điện tử để sử dụng phạm tội và 8 viên hồng phiến.
Cơ quan điều tra bắt thêm ba nghi can khác liên quan tới vụ án.
Công an tp Vinh thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo này thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để trình báo.
Thêm một ổ nhóm hoạt động tín dụng đen bị đưa ra ánh sáng.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành.

Khám xét khẩn cấp nơi ở của Viết và Tuyến, cơ quan công an thu được 6 quyển sổ.
Trong đó ghi các con số và nhiều tờ giấy liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận từ tháng 5 năm 2018 đến nay.
Hai đối tượng đã góp vốn rồi cùng nhau tổ chức cho vay lãi nặng với tổng số tiền ban đầu là khoảng 600 triệu đồng.
Người vay phải chịu mức lãi suất từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Để thực hiện hành vi, Viết và Tuyến còn thuê hai đối tượng là Nguyễn Văn Chuẩn và Nguyễn Đình Được để làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi.
Một thi thể đang trong quá trình phân hủy được đựng trong một thùng đổ đầy bê tông.
Được phát hiện vào chiều tối ngày hôm qua tại căn nhà thuộc ấp 5, xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Ngay sau khi được phát hiện, vụ việc lập tức gây xôn xao dư luận và hiện công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu.
Đây là căn nhà thường xuyên được cho thuê, chủ nhà mới bán lại cho người khác.
Tại thời điểm người chủ mới tới dọn dẹp nhà để chuyển đồ đạc đến ở.
Thì phát hiện một bồn nước bằng nhựa loại 1.000 lít được bịt chặt để ở giữa phòng ngủ bên trong chứa đầy bê tông.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, người chủ nhà dùng búa đập bồn nước ra thì phát hiện có thi thể người đang phân hủy bên trong.
Sự việc nhanh chóng được báo cho cơ quan chức năng.
Theo người chủ nhà, trước khi bán, căn nhà được cho nhiều người thuê.
Hiện chủ nhà đang liên hệ với người thuê.
Nhà gần nhất nhưng vẫn chưa liên lạc được.
Cho đến sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vẫn đang phối hợp với công an huyện Bào Bàng tiến hành điều tra vụ án.
Cũng liên quan đến một vụ án mạng sử dụng hung khí gây thương tích khiến nạn nhân tử vong.
Đối tượng Phạm Quốc Thắng, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long tạm giữ về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 13 tháng 5, Phạm Tấn Tài, 33 tuổi, bị câm điếc bẩm sinh, lấy mảnh lu vỡ ném vào nhóm của Thắng đang ngồi ăn nhậu rồi bỏ đi.
Tài tiếp tục quay lại cầm theo một đoạn sắt xông vào đánh Thắng cùng với nhóm bạn.
Thắng bỏ chạy vào bếp, Tài đuổi theo và đánh tới tấp vào người.
Trong lúc giằng co, Thắng đã lấy dao đâm nhiều nhát về phía Tài, làm trúng ngực và lưng của nạn nhân.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng Tài đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Thắng đã lên xe người bạn để bỏ chạy.
Trên đường đi, Thắng đã ném con dao xuống sông.
Tuy nhiên biết không thể trốn thoát, Thắng đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Giang Thị Vế trú tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận vào chiều ngày 15 tháng 5.
Vế nhận được điện thoại của một người đàn ông đề nghị vận chuyển hai bánh heroin nói trên đến điểm hẹn cho khách mua.
Nếu giao dịch thành công với giá bán 140 triệu đồng một bánh, Vế sẽ nhận được tiền công là 20 triệu đồng.
Sau khi nhận hai bánh heroin từ người đàn ông, Vế cất trong một chiếc túi sách nhỏ rồi đi đến điểm hẹn tại thành phố Lào Cai.
Khi đi đến địa phận xã.
Bản Cầm, Vế đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Huỳnh Vũ Trường, chú tại xã Tân Mỹ, huyện Chợ Mới để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Trường rủ thêm Huỳnh Văn Tâm chú cùng xã đi trộm tài sản.
Tối ngày 16 tháng 12 năm 2018.
Trường điều khiển xe mô tô chở Tâm đi đến khu vực xã Long Điền A, huyện Chợ Mới và phát hiện một chiếc xe máy không có người trông coi.
Nên Trường đã dùng đoàn bẻ khóa xe rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tài sản trộm được Trường đem cầm với giá 8 triệu đồng rồi tiêu xài cá nhân.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an huyện Chợ Mới đã tiến hành điều tra và sàng lọc được các đối tượng.
Sau đó mời Trường lên cơ quan công an để làm việc.
Trường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai nhận thêm.
Trước đó, đối tượng đã thực hiện chót lọt một vụ trộm tiền vàng và ngoại tệ với tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Riêng đối tượng Tâm sau khi cùng Trường thực hiện vụ trộm thì đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Giả vờ hỏi mua điện thoại qua mạng nhưng mục đích là để cướp giật tài sản.
Nguyễn Thanh Sơn, 18 tuổi, ở xã Nghĩa Thắng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi bắt tạm giam.
Trước đó qua mạng xã hội Facebook, Nguyễn Thanh Sơn trao đổi với Nguyễn Văn Tư ở xã Nghĩa Thuận về việc mua lại chiếc điện thoại di động mà Tư đang đăng bán với giá trên 17 triệu đồng.
Thống nhất địa điểm hẹn, Nguyễn Thanh Sơn mang theo dao. Sau khi giả vờ xem điện thoại, Sơn đã cầm chiếc điện thoại của Tư bỏ chạy.
Tư đuổi theo bị Sơn rút dao chống trả. Người dân gần đó đã cùng Tư khống chế bắt giữ Sơn giao cho công an.
Cũng liên quan đến hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ cướp, cướp giật tài sản rất manh động và táo tợn.
Trong đó các đối tượng đã lợi dụng triệt để sự sơ hở của người dân để thực hiện hành vi.
Khoảng 18 h ngày năm tháng 5, anh Đào Văn Tạo, tài xế xe ôm Grab nhận chở một thanh niên.
Khi đến bãi đất trống trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc địa phận xã Phước Tân, người thanh niên yêu cầu anh Tạo dừng xe đi vệ sinh.
Lợi dụng lúc anh Tạo không để ý, người thanh niên này bất ngờ dùng túi vải tự chế có dây rút một chiều chùm lên đầu anh Tạo.
Rồi rút dây siết chặt lại, đồng thời kéo vào cột điện gần đó để trói rồi dọa giết.
Sau khi khống chế anh Tạo, đối tượng lấy chiếc xe máy và điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Ngay sau đó, anh Tạo đã tự tìm cách cởi trói cho mình, đồng thời kêu cứu người dân và trình báo công an.
Xác định đây là cũng là một cái hành vi phạm tội của các đối tượng là mới, tinh vi.
Mong người dân cũng như là mọi người là cảnh giác.
Vụ án trên chỉ là một trong hơn chục vụ cướp, cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan công an thành phố Biên Hòa đang điều tra xử lý.
Phần nào cho thấy phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng hết sức manh động và liều lĩnh.
Phần lớn các vụ việc xảy ra thường rơi vào ban đêm hoặc lúc rạng sáng.
Cơ quan công an gặp không ít khó khăn trong quá trình điều tra truy bắt đối tượng.
Công an Đồng Nai đã tiếp tục thực hiện theo kế hoạch 534.
Phối hợp các lực lượng tuần tra kiểm soát, ngăn chặn các địa bàn, các tụ trọng điểm.
Nhất là những cái ngày có sự kiện tập trung đông người, những người là chỗ đông người.
Vắng vẻ có thể tội phạm theo dõi phát hiện cướp giật.
Đồng thời cũng kêu gọi nhất là những các chị em phụ nữ ra ngoài đường.
Những cái đồ đeo trang sức nên là cất giấu.
Ở bên trong có cái áo khoác để che đậy ở bên ngoài.
Đừng có tạo điều kiện sơ hở mà làm là mồi cho cái bọn cướp giật.
Nhất là một số cái tội phạm cướp giật canh me cả những người, những chị em phụ nữ tập thể dục buổi sáng.
Vẫn có thể ra tay để cướp giật.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 18 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Chủ yếu là cướp xe máy, điện thoại di động, giỏ sách, nữ trang.
Cơ quan công an đã điều tra làm rõ 14 vụ, bắt 17 đối tượng.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo trinh sát địa bàn, bám sát địa bàn, phòng ngừa tội phạm.
Rồi tuyên truyền cho quần chúng nhân dân, rồi chúng tôi phối hợp với công an phường xã.
Tổ chức các tuần tra mật phục ban đêm.
Rồi tuần tra công khai theo kế hoạch của công an thành phố.
Qua đó thì cũng góp phần phòng ngừa chung trên toàn địa bàn thành phố.
Để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả đối với loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Trong thời gian tới, ngoài lực lượng công an tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm.
Thì người dân cần nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Trong đó, đề cao ý thức trách nhiệm của cộng đồng, của người tham gia giao thông.
Trong đấu tranh ngăn chặn và xử lý các tình huống cướp và cướp giật tài sản trên đường.
Không để những đối tượng cướp, cướp giật từ nơi khác đến cư trú trên địa bàn chờ thời cơ gây án.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phạm Ngọc Ngà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại số nhà 25, ngõ 141/150 Giáp Nhị, tổ 28, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Hứa Văn Kết, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Co Khuất, xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu mắt phải.
và đối tượng nguyễn văn tháng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Hộ khẩu thường trú tại bản Vàng, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.